Thưa quý vị, một công ty chuyên sản xuất mút xốp trong khu công nghiệp Nam Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra vụ hỏa hoạn nghiêm trọng khiến cho 3.000 m hai nhà xưởng chứa nhiều nguyên liệu bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, tại công ty trách nhiệm hữu hạng TP chuyên sản xuất mút xốp đang thực hiện phương án ba tại chỗ.
Thì bất ngờ lửa bùng phát.
Do nơi đây chứa các nguyên vật liệu dễ cháy nên chỉ trong ít phút ngọn lửa đã bao trùm cả xưởng.
Có nguy cơ cháy lan sang công ty sát bên.
Lực lượng tại chỗ đành bất lực trong chữa cháy.
Cảnh sát sau đó điều động 23 phương tiện và hơn 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đến 12 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Vụ cháy đã khiến nhiều tài sản trong nhà xưởng rộng khoảng 3.000 m hai bị thiêu rụi.
Nhiều công nhân bị ngạt khói ngất xỉu tại chỗ do nỗ lực cứu tài sản của doanh nghiệp.
Hiện lực lượng chức năng đang thống kê thiệt hại và nguyên nhân do cháy gây ra.